Từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh, trong đêm nay và sáng sớm mai cũng khá nhiều mây và sương mù nhẹ có thể gây cản trở tầm nhìn xa.
Tuy nhiên, sương mù sẽ tan nhanh khi ban ngày nắng xuất hiện, đồng thời nhiệt độ cũng tăng trở lại lên ngưỡng từ 23 đến 26 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận, thời tiết không có nhiều biến động, phổ biến ít mưa, ngày nắng với nhiệt độ giao động từ 27 đến 30 độ.
Khu vực có thời tiết ổn định nhất trên cả nước trong đêm nay và ngày mai vẫn tiếp tục là.
Tây Nguyên và Nam Bộ, bởi thời điểm này đang là mùa khô, vì thế thời tiết chủ đạo trên cả hai khu vực vẫn là không mưa, ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ trưa chiều tiếp tục duy trì ở mức cao, hầu hết đều giao động từ 32 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ hay Đắk Nông và Ayunpa ở Tây Nguyên, nhiệt độ có thể xấp xỉ 35 độ nên sẽ có cảm giác nóng bức, khó chịu về trưa và chiều.
Trên biển, không khí lạnh suy yếu, gió trên các vùng biển vì thế tiếp tục yếu dần.
Hầu hết đều chỉ ở mức cấp 4, cấp 5, không nơi nào là có sóng cao và biển động.
Chỉ riêng khu vực Vịnh Bắc Bộ vẫn còn xuất hiện mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trong thời điểm đêm và sáng.
Làm tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 1 km nên các phương tiện cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.